Covid-19 và các thay đổi về chính sách sẽ đòi hỏi ngành dệt may Việt Nam cần mạnh dạn thay đổi.
Và nâng cao giá trị tăng thêm của các sản phẩm ngành.
Đây là nhận định được đưa ra tại buổi công bố báo cáo Dệt may Việt Nam tác động của COVID-19 và xa hơn nữa.
Theo báo cáo, COVID-19 đã có tác động rất tiêu cực đến cả đầu vào và đầu ra của ngành dệt may.
Khi các thị trường nhập khẩu chính như Mỹ, Trung Quốc hay thị trường xuất khẩu chính như Mỹ, EU, Nhật Bản.
Đều đang chịu ảnh hưởng nặng nề.
Việc hướng vào thị trường nội địa để bù đắp cho các thị trường xuất khẩu khác cũng trở nên không khả quan.
Khi thị trường nội địa chỉ tương đương 12,5% thị trường xuất khẩu, chưa tính đến mức độ khác biệt về chất lượng và giá cả.
Bên cạnh đó vẫn còn quá ít các doanh nghiệp dệt may được thụ hưởng các giải pháp hỗ trợ sau khó khăn của đại dịch COVID-19.
Khi trong số hơn 3.000 doanh nghiệp dệt may được khảo sát, chỉ 3,6% doanh nghiệp tiếp nhận được chính sách hỗ trợ.
Với hiệu ứng của việc EVFTA được phê chuẩn, ngành dệt may Việt Nam sẽ cần đầu tư nhiều hơn vào sáng tạo.
Để tạo ra những giá trị tăng thêm cho ngành và điều đó cũng cần có sự đồng hành của nhà nước trong chính sách và cơ cấu thuế, giá phù hợp.